Nắng nóng vẫn tiếp diễn nhiều nơi ở miền Bắc, miền Trung.
Nhiệt độ phổ biến vùng đồng bằng và trung du Bắc Bộ là từ 35 đến 37 độ, có những điểm trên 37 độ.
Miền Trung nắng nóng gay gắt hơn với mức nhiệt là 35 đến 38 độ và có nơi đặc biệt gay gắt trên 39 độ.
Nắng nóng ở miền Trung còn kéo dài nhiều ngày tới, đề phòng nguy cơ cháy nổ hỏa hoạn.
Cảnh báo cháy rừng cấp nguy hiểm và cực kỳ nguy hiểm.
Đặc biệt là các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình và Bình Định, Phú Yên.
Vùng núi Bắc Bộ các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Kạn.
Dự báo có nơi mưa rất to, lượng mưa phổ biến từ 30 đến 70 mm trên 12 giờ, có nơi trên 100 mm trên 12 giờ.
Cảnh báo đợt mưa này còn kéo dài đến ngày 25 tháng 7, cường độ lớn dồn dập về đêm và sáng.
Đề phòng sạt lở đất và lũ quét ở những nơi có nhiều sông suối nhỏ và sườn đồi dốc đứng.
Ở đồng bằng trong đó có thủ đô Hà Nội, mưa chỉ cục bộ trong buổi sáng và rất nhanh.
Trưa chiều nay trời nắng nóng.
Nhiệt độ cao 37 độ C. Từ ngày 23 tháng 7, khu vực đồng bằng mới chuyển mưa ngắt quãng trong ngày, chấm dứt nắng nóng.